Để chống thất thu phí, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tiến hành kiểm tra giám sát công tác thu phí.
Nhằm xác định doanh thu thực tế tại trạm thu phí.
Trong 10 ngày từ 15 đến ngày 24 tháng 8 năm 2016, Tổng cục Đường bộ Việt Nam tiến hành kiểm tra giám sát công tác thu phí.
Nhằm xác định doanh thu thực tế tại trạm thu phí km 82 + 300 trên quốc lộ 5 thuộc xã Lê Thiện, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Trạm thu phí km 82 + 300 trên quốc lộ 5 do Công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam VIDIFI quản lý và khai thác.
Theo đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tổ chức lực lượng tiến hành giám sát công tác thu phí nhằm xác định doanh thu thực tế tại trạm.
Thời gian thực hiện kiểm tra giám sát sẽ được thực hiện 24 trên 24 giờ trong 10 ngày liên tục, dự kiến bắt đầu từ ngày 15 tháng 8 năm 2016 đến 24 tháng 8 năm 2016.
Trước đó, trong tháng 7 năm 2016, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã triển khai kiểm tra giám sát thu phí 10 ngày liên tục tại các trạm thu phí của dự án đầu tư nâng cấp tuyến đường Pháp Vân Cầu Giẽ, thành phố Hà Nội.
Theo hình thức hợp đồng BOT và phát hiện mức chênh lệch nguồn thu phí này tăng lên 500 triệu một ngày đêm, từ 1,4 tỷ một ngày đêm lên 1,9 tỷ một ngày đêm.